Xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao. Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố. Đồng thời, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh.
Khi có sự cố xảy ra, đồng thời là cũng tăng cường phối hợp giữa lực lượng chữa cháy cơ sở và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp. Sáng nay ngày 25 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố đã phối hợp với đơn vị truyền tải điện thành phố Hồ Chí Minh, công ty truyền tải điện 4 tổ chức buổi thực tập chữa cháy tại trạm biến áp 5.500 kV Phú Lâm, quận Bình Tân. Trạm biến áp 500 kV Phú Lâm tọa lạc tại phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, là trạm biến áp quy mô điện lưới cấp quốc gia. Trạm biến áp này được nối theo đường 500 kV Bắc Nam.
đóng các khu vực lân cận đây đến để hỗ trợ kịp thời trong công tác phòng cháy chữa cháy này
Xảy ra sự cố thì lập tức là các cái điều hành viên của trạm báo ngay cho cái lực lượng chức năng của địa phương, của thành phố và báo ngay cho lãnh đạo truyền tải để huy động điều động các lực lượng tại chỗ của trạm Phú Lâm và các lực lượng phòng cháy, cái tổ xung kích phòng cháy chữa cháy của cái truyền tải thành phố Hồ Chí Minh đóng ở các cái khu vực lân cận đây là đến để hỗ trợ kịp thời trong công tác phòng cháy chữa cháy này. Buổi diễn tập lấy bối cảnh một trạm biến áp nổ, dầu từ trạm biến áp tràn và gặp tia điện gây cháy.
Do đặc thù chứa nhiều dầu nhớt nên ngọn lửa lớn và kèm khói đen, khí độc bao trùm một phần lớn khu vực trạm.
Nhiều người được hướng dẫn thoát ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, một số công nhân kỹ sư đã bị thương sau khi vụ nổ xảy ra.
Không kiểm soát được, lực lượng chữa cháy cơ sở đã phải cần sự hỗ trợ của các đội chữa cháy chuyên nghiệp.
Chỉ 20 phút có mặt, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã sử dụng vòi phun bọt hóa chất khống chế thành công đám cháy.
Việc sẵn sàng của lực lượng cơ sở là rất tốt.
Về lực lượng, về trang thiết bị cũng như là về cái tính chiến đấu của lực lượng cơ sở đã rất là tốt.
Trong phối hợp quá trình phối hợp, chúng tôi cũng đã có cái khảo sát các trang thiết bị.
Phương tiện thì cơ sở có đầy đủ, rất là đầy đủ.
Và cái lực lượng chữa cháy tại cơ sở đó thì đã được tập huấn thường xuyên.
Tuy nhiên để đảm bảo tăng cường hơn nữa.
Và nhất là trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ban đầu.
Nhất là cái xăng dầu thì cũng nên là có thêm hệ thống form để là hóa chất đó, hóa chất để dập tắt về cái xăng dầu đó.
Để công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ của cơ sở ngay thời điểm ban đầu nó đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Nhằm ổn định vận hành truyền tải điện và bảo vệ hệ thống điện lưới quốc.
Gia tại trạm 500 kV Phú Lâm. Sau khi thực tập chữa cháy hôm nay.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Tiếp tục bám sát theo dõi công tác phòng cháy chữa cháy của cơ sở.
Để kịp thời bổ sung khắc phục thiếu sót nếu có.